Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đang nhanh chóng xác minh chủ của những phương tiện vượt ẩu trong hầm Hải Vân. Hình ảnh đã được camera giám sát trong hầm ghi lại.
Cảnh sát giao thông xác định có 4 ô tô vi phạm, trong đó có một xe khách 45 chỗ và một ô tô tải. Các phương tiện vi phạm có biển đăng ký tại Thừa Thiên Huế và Phú Yên.
Cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng đã lập biên bản, ghi lại biển số xe và chuyển toàn bộ hồ sơ, hình ảnh cho Cảnh sát giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế và Phú Yên để xử lý chủ phương tiện vi phạm theo quy định.
Hầm Hải Vân dài khoảng 6.200 m với hai làn đều có biển báo cấm vượt. Việc những người điều khiển phương tiện bất chấp nguy hiểm, cố tình vượt làn là làm trái quy định của pháp luật và cần có biện pháp xử phạt nghiêm.
Theo thống kê của đơn vị, nửa đầu năm nay có 39 trường hợp ẩu trong hầm và 330 phương tiện vi phạm tốc độ. Đơn vị giám sát đã chuyển các trường hợp vượt ẩu, vi phạm về tốc độ trong hầm Hải Vân cho lực lượng cảnh sát giao thông.